Huyền My xin kính chào quý vị và các bạn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin y tế mới nhất.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, polyp dạ dày là một bệnh lý thường gặp.
Tùy theo từng loại polyp mà mức độ nguy hiểm cũng khác nhau.
Một số loại polyp chỉ cần cắt bỏ hoặc làm sinh thiết đơn giản.
Tuy nhiên, cũng có những loại polyp là tiền thân của ung thư dạ dày.
Vô cùng nguy hiểm với sức khỏe của bạn.
Khác với các căn bệnh về tiêu hóa, polyp dạ dày hoạt động khá âm thầm.
Và hầu như không gây triệu chứng đặc biệt nào.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Vân Hồng, nguyên Phó trưởng khoa tiêu hóa Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Đa phần, người bệnh phát hiện ra bản thân bị polyp dạ dày.
Đều rất tình cờ khi đi nội soi đường tiêu hóa vì các bệnh lý khác.
Vì thế, trong video ngày hôm nay, hãy cùng lắng nghe những tư vấn chuyên môn của bác sĩ.
Để tìm hiểu nguyên nhân.
Mức độ nguy hiểm cũng như là các dấu hiệu nhận biết sớm.
Để điều trị polyp dạ dày kịp thời và đúng cách nhé.
Polyp dạ dày cũng giống như tất cả polyp ở suốt cả dọc đường tiêu hóa.
Đó là những cái khối u nổi gồ ở trên bề mặt của niêm mạc dạ dày.
Ở dạ dày thì các polyp nó hay khu trú ở vùng thân và phình vị, chiếm tỷ lệ là cao nhất.
Thường những cái polyp đấy khi cắt ra thì sẽ trả lời là một cái polyp tuyến thân vị.
Và polyp tuyến thân vị thì gần như là lành tính.
Và cái nguy cơ chuyển sang ác tính là hầu như không có.
Cho nên đối với polyp ở thân và phình vị thì cái việc bắt buộc phải cắt gần như là không đặt ra.
Trừ những trường hợp mà bệnh nhân quá lo lắng về vấn đề có những cái khối u nổi gồ trên bề mặt niêm mạc.
Cần phải yêu cầu cắt thì lúc đó chúng tôi mới cắt.
Còn lại những cái polyp mà ở dạ dày khu trú ở các vị trí khác.
Như là vị trí của tâm vị, vị trí bờ cong nhỏ hay hang vị.
Môn vị thì đó là những cái vị trí mà thường nó sẽ trả lời khi cắt ra.
Nó sẽ trả lời là những cái polyp u tuyến.
Thì cái nguy cơ mà diễn biến nặng hơn, nó có thể có loạn sản.
Và cái nguy cơ chuyển sang ác tính là có thể có.
Thì những trường hợp đó bắt buộc phải cắt.
Tuy nhiên là đối với những cái polyp mà dạ dày hay là polyp ở đại tràng.

Khi cắt thì gần như là khỏi ngay lập tức.
Khi chúng tôi rút máy ra, tại khi cắt là có dùng cái dòng điện.
Là dòng điện cắt và dòng điện đông, cho nên khi dùng cả dòng điện đông nữa.
Do vậy mà làm cho cái vết cắt cầm chảy máu.
Khi rút máy ra là gần như không có bất kể một cái tai biến gì.
Nguyên nhân gây ra polyp dạ dày vô cùng đa dạng với nhiều lý do khác nhau.
Theo các chuyên gia, bất kỳ yếu tố nào khiến cho dạ dày phát triển bất thường.
Đều là nguyên nhân tạo nên polyp dạ dày.
Hiện nay, các bác sĩ vẫn chưa tìm ra lý do chính nào để hình thành nên polyp trong dạ dày.
Thế nhưng, một số nguyên nhân có thể làm tăng nguy cơ bị polyp dạ dày đã được ghi nhận như sau.
Thứ nhất, đó là tình trạng viêm dạ dày mạn tính kéo dài và không có chuyển biến tốt.
Thứ hai, khi dạ dày bị nhiễm vi khuẩn HP.
Thứ ba, người bệnh bị thiếu máu ác tính.
Thứ tư, người bệnh có tổn thương niêm mạc dạ dày kéo dài.
Hoặc bị viêm lết dạ dày tái đi tái lại.
Thứ năm, người bệnh có tiền sử sử dụng các loại thuốc ức chế bơm proton kéo dài.
Và cuối cùng, yếu tố di truyền.
Nếu trong gia đình bạn có người thân từng bị polyp dạ dày.
Thì bạn có nguy cơ mắc bệnh cao hơn so với những người khác.
Ngoài ra, nếu bạn bị các bệnh lý di truyền trên đường tiêu hóa.
Cũng sẽ có khả năng dễ dàng mắc bệnh cao hơn.
Về dấu hiệu nhận biết, polyp hoạt động khá âm thầm và hầu như không gây triệu chứng đặc biệt nào.
Đa phần người bệnh phát hiện ra bản thân bị polyp.
Dạ dày rất tình cờ.
Theo các chuyên gia, triệu chứng nhận biết polyp dạ dày còn phụ thuộc vào các loại polyp mắc phải và kích thước của polyp.
Nếu polyp có kích thước càng lớn thì biểu hiện bệnh sẽ càng rõ ràng hơn.
Dưới đây là một số triệu chứng để nhận biết bệnh.
Khi bị polyp dạ dày, người bệnh có thể bị đau bụng hoặc đau khi bấm bụng.
Có thể bị buồn nôn, nôn ói hoặc ói mửa.
Có máu ở phân, thiếu máu mãn tính.
Một số triệu chứng khi tắc nghẽn dạ dày như nôn ói dữ dội, tụt cân không rõ nguyên do.
Và nặng hơn, dấu hiệu là biểu hiện của tiền ung thư khi polyp tiến triển thành ung thư.
Theo nghiên cứu, polyp dạ dày có thể gặp ở cả nam và nữ với nhiều độ tuổi khác nhau.
Tuy nhiên, theo thống kê, những người lớn có độ tuổi từ 50 đến 65 tuổi trở lên dễ bị mắc bệnh hơn.
Trong khi đó, phụ nữ ở giai đoạn tiền mãn kinh có nguy cơ cao bị mắc polyp tuyến.
Một đối tượng khác có nguy cơ mắc bệnh cao là những người có người thân trong gia đình đã từng bị polyp dạ dày.
Điều này là do yếu tố di truyền gây ra.